Tài xế điều khiển xe buýt số 18 lấn làng vượt ẩu tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Bị phạt 6,5 triệu đồng và tạm giữ giấy phép lái xe 2 tháng.
Trên mạng xã hội lan truyền clip một chiếc xe buýt lấn làng vượt ẩu ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Theo hình ảnh từ camera hành trình của ô tô chạy cùng chiều ghi lại, xe buýt số 18 tuyến Bến Thành, chợ Hiệp Thành.
Biển số 51B 05674 chạy trên đường Hai Bà Trưng, phường Võ Thị Sáu, quận 3, hướng từ đường Nguyễn Đình Chiểu.
Về bến Bạch Đằng, quận 1. Khi đến giao lộ giữa đường Hai Bà Trưng và Trần Cao Vân, tài xế cho xe lấn làn đường ngược lại.
Rồi vượt lên trên dòng phương tiện đang dừng chờ đèn đỏ ở phía trước.
Liên quan đến vụ việc này, đội cảnh sát giao thông trật tự công an 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với nam tài xế 62 tuổi, lái xe buýt số hiệu 18 thuộc hợp tác xã 19 tháng 5.
Qua làm việc, nam tài xế thừa nhận điều khiển xe buýt lấn làng vượt ẩu tại giao lộ Hai Bà Trưng Trần Cao Vân.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3 ngày 21 tháng 3.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với nam tài xế này về lỗi lưu thông không đúng phần đường quy định.
Và đón trả khách không đúng nơi quy định. Tổng mức phạt 6,5 triệu đồng, tạm giữ giấy phép lái xe 2 tháng.